Để thực hiện chỉ thị 16 về phòng chống dịch COVID-19 của Thủ tướng Chính phủ, các lực lượng trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa triển khai thực hiện nghiêm công tác kiểm tra, kiểm soát phương tiện tàu thuyền ra vào các bến bãi, cảng cá.
Trong đó chú trọng đến tàu cá ngư dân đánh bắt dài ngày trên biển trở về.
Vì ra khơi trước ngày 1 tháng 4 nên khi tàu cá đánh bắt dài ngày trên biển cập bến, các chiến sĩ bộ đội biên phòng đã kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ, đúng quy định, đo thân nhiệt cho từng ngư dân, ghi lại nhật ký trường hợp ra vào cảng cho từng người dân.
Ban quản lý cảng cá Hòn Rớn, Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức cấp phát khẩu trang miễn phí tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch.